Sau 2 ngày xét xử vào nghị án, vào chiều ngày 12 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên án 7 bị cáo tham gia đánh nhau về hai tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Theo nội dung cáo trạng, vào khoảng 20 h ngày 24 tháng 6 năm 2021, do mâu thuẫn nên nhóm của Hiểu, Toàn, Đăng với nhóm của Phú, Tính và Khanh đã xảy ra đánh nhau, khiến một người bị thương, một người tử vong.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Thái Đăng, Huỳnh Thanh Toàn và Huỳnh Thanh Hiểu cùng chú tại huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang với tổng mức án là 34 năm 6 tháng tù về tội giết người.
Các bị cáo Nguyễn Hoàng Phú, Trần Hoài Thương, Võ Quang Thiện Tín mức án từ 1 năm 6 tháng đến 2 năm 6 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Và Phan Chí Khanh sinh năm 2004, trú tại huyện Châu Thành, A, 9 tháng cải tạo không giam giữ về tội gây rối trật tự công cộng.